Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do rãnh áp thấp có xu hướng dịch chuyển dần xuống phía nam.
Đồng thời vùng hội tụ gió cũng suy yếu dần.
Nên mưa rông tại khu vực các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ cũng giảm dần về cường độ.
Tuy nhiên trong mưa rông vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Do mưa giảm nên mức nhiệt có xu hướng tăng dần, giao động từ 23 đến 33 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, mưa rông cũng có xu hướng giảm dần.
Nhưng người dân vẫn cần đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày khu vực có nắng nhiều hơn nên mức nhiệt có phần tăng nhẹ, giao động trong ngưỡng 22 đến 33 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, do rãnh áp thấp có xu hướng dịch dần xuống.
Nên Bắc Trung Bộ trong đêm nay sẽ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa.
Rất to.
To và rông. Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sau đó mưa cũng sẽ có xu hướng giảm dần và chỉ còn tập trung vào đêm và sáng.
Ban ngày tại đây có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm giao động trong ngưỡng 24 đến 32 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong những ngày tới tiếp tục có mưa.
Riêng các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Nha Trang có thể xuất hiện mưa vừa và rông.
Với lượng mưa tập trung chủ yếu vào đêm và sáng, ban ngày nhiệt độ cao nhất cũng chỉ giao động trong ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới vẫn có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Với lượng mưa từ 20 40 mm, có nơi trên 70 mm.
Thời gian mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối.
Riêng ngày 17, mưa có thể tạm thời giảm hơn về cường độ.
Sau đó mưa lại có xu hướng tăng trở lại trong ngày mười tám.
Nền nhiệt tại đây có xu hướng tăng nhẹ.
Trưa chiều phổ biến ở mức hai mươi.
Đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng có mưa rào và rông lúc chiều tối.
Có nơi có mưa vừa mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Lượng mưa phổ biến từ 20 40 mm, có nơi trên 70 mm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.